Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, các nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Nguyễn Minh Triết.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, các nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của Người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.